Thôn Trung Châu, ai cũng biết tiếng nhà ông giáo tốt bụng Trần Huy Thuyết.
Vợ chồng ông lấy nhau đã 67 năm, có năm mặt con, gia đình lúc nào cũng đầm ấm, an vui.
Từ ngày nghỉ hưu, con cái trưởng thành, ông gánh vác bao việc của thôn xóm, dòng tộc.
Nhưng ông dành nhiều tâm huyết, sức lực nhất vẫn là việc giải quyết mâu thuẫn thôn xóm, dòng tộc.
Xã chúng tôi là xã nông thôn mới kiểu mẫu, càng cần cái sự bình yên, mà càng bình yên bao nhiêu thì càng tốt.
Nên khi tôi được bầu vào trong tổ chức hòa giải, tôi rất là phấn khởi.
Thì đây tôi nghĩ đây nó là cái trách nhiệm của mỗi người, đóng góp vào cái sự bình yên của thôn xóm.
Vừa mang lại cái quyền lợi kinh tế cho mọi người.
Nếu như kiện tụng thì sẽ tốn tiền mà mất hết tình cảm.
Nếu ta hòa giải được thì đó là cái tuyệt vời nhất.
Sáng nay, ông Thuyết đi họp tổ hòa giải.
Nơi ông đến là nhà văn hóa.
Thôn Trung Châu, bí thư tri bộ, trưởng thôn, trưởng ban công tác mặt trận, trưởng các hội trong thôn đều tề tựu.
Tất cả họ đều là thành viên của tổ hòa giải.
Là bản thân anh Nhẫm là đảng viên.
Hai nữa lại là thành viên của hội cựu chiến binh.
Tính tình của anh này là hòa đồng với lại mọi người, vui vẻ.
Nên nó gây ra một cái suy nghĩ là chưa đúng đắn của chỗ bà vợ.
Về phía các cái đoàn thể khác như nông dân, phụ nữ các kết hợp.
Đấy, với lại để mà tuyên truyền cho chị.
Bởi vì là cái mâu thuẫn trong gia đình mà dằn vặt nhau quá thì đâm ra bức xúc.
Cái sự việc này nó chỉ là nghi kỵ lẫn nhau thôi.
Thì tôi là chịu trách nhiệm về cái bên nông dân này.
Thì theo tôi nghĩ là sẽ gặp riêng bà Nhẫm, à bà Trường.
Gặp riêng bà ấy phải phân tích cho bà ấy.
Sự việc người đảng viên Trương Duy Nhẩm đưa đơn ly dị vợ sau hơn 40 năm chung sống đã được khép lại.
Có được điều đó là do các thành viên đã có sự phân công đúng người, đúng việc, khéo léo vận động, thuyết phục.
Sau khi sáp nhập thôn, kiện toàn tổ hòa giải.
Thì xã Xuân Khê có 4 thôn với 4 tổ hòa giải tập trung giải quyết các tranh chấp ở khu dân cư như đất đai, hôn nhân, gia đình.
Mỗi tổ hòa giải có 7 thành viên đều là cán bộ không chuyên.
Các thành viên trong tổ hòa giải được nhân dân lựa chọn.
Ban công tác mặt trận suy tôn bầu và đề nghị Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã công nhận.
Tất cả họ đều phải có phẩm chất đạo đức, có uy tín trong cộng đồng và am hiểu về pháp luật. Mình phải là người gương mẫu, mình phải luôn luôn là mẫu cho người ta, đứng đắn, phải chức.
Để chi cho mỗi vụ hòa giải, 50.000 đồng cho sách bút và 100.000 đồng cho mỗi người.
Chi phí bồi dưỡng ít ỏi là vậy mà thành viên tổ hòa giải ai nấy đều giữ lòng nhiệt huyết, tận tụy và say mê.
để chi cho mỗi vụ hòa giải năm mươi đồng cho sách bút và một trăm linh đồng cho sách bút và một trăm linh đồng cho sách bút và một trăm linh đồng cho sách bút và một trăm linh đồng cho sách bút và một trăm linh đồng cho sách bút và một trăm linh đồng cho sách bút và một trăm linh đồng cho sách bút và một trăm linh đồng cho sách bút và một trăm linh đồng cho sách bút và một trăm linh đồng cho sách bút và một trăm linh đồng cho sách bút và một trăm linh đồng cho sách bút và một trăm linh đồng cho sách bút và một trăm linh đồng cho sách bút và một trăm linh đồng cho sách bút và một trăm linh đồng cho sách bút và một trăm linh đồng cho sách bút và một trăm linh đồng cho sách b